Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định ngày hôm qua đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án sản xuất hàng giả đối với bị cáo Phan Thành Tân, sinh năm 1979, trú tại phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Theo cáo trạng, ngày 9 tháng 9 năm 2014, đội quản lý thị trường chống hàng giả thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Bình Định phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an tỉnh tiến hành kiểm tra đột xuất kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Tân ở phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện, bắt quả tang 4 đối tượng đang thực hiện hành vi làm giả bột ngọt, mì chính của công ty Unilever Việt Nam.
Phan Thành Tân khai nhận đã đặt mua bột ngọt Trung Quốc và đặt làm giả bao bì, nhãn mác từ Chợ Lớn, tp Hồ Chí Minh.
Tại kho hàng của mình, Tân thuê lao động lấy bột ngọt Trung Quốc, bỏ vào bao bì, mang nhãn mác A1, Oxan và Knorr.
Số hàng giả trên được đem đi tiêu thụ tại các chợ, điểm mua bán nhỏ ở thành phố Quy Nhơn và một số địa phương khác.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phan Thành Tân 18 tháng tù cho hưởng án treo.